Với trọng tâm là phát triển sản phẩm nông nghiệp, phi nông nghiệp và dịch vụ có lợi thế ở mỗi địa phương theo chuỗi giá trị do các thành phần kinh tế tư nhân và kinh tế tập thể thực hiện.
Chương trình Mỗi xã một sản phẩm ô cốp được coi là động lực mới cho phát triển kinh tế nông thôn ở Việt Nam.
Và đây cũng là mục tiêu chính của hội nghị kết nối các sản phẩm ô cốp vào các điểm giới thiệu và bán sản phẩm ô cốp do Bộ Công Thương tổ chức vừa qua tại Hà Nội.
Theo Bộ Công Thương, thời gian qua, chương trình OCOP đã được thực hiện ở hầu hết các địa phương trên cả nước, tạo ra hàng nghìn sản phẩm hàng hóa đa dạng, trong đó có nhiều sản phẩm thuộc hạng 4 sao, 5 sao.
Tại 63 tỉnh thành phố đã xác định có 6.010 doanh nghiệp, hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ gia đình có đăng ký kinh doanh.
Theo các doanh nghiệp phân phối, các sản phẩm đặc sản vùng miền hiện nay dù được đánh giá tốt về chất lượng, song khâu làm thương hiệu còn nhiều bất cập, bao bì, nhãn mác chưa được bắt mắt.
Thậm chí ghi nhãn thiếu thông tin theo quy định. Nút thắt lớn nhất cần được sớm tháo gỡ là vấn đề liên kết với nhà phân phối để mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Với nhiệm vụ chính là phát triển thị trường, đẩy mạnh đầu ra cho các sản phẩm OCOP, năm 2020, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục xây dựng hệ thống các điểm giới thiệu và bán sản phẩm OCOP trên địa bàn cả nước.
Đẩy mạnh công tác truyền thông, tuyên truyền, quảng bá, xây dựng hình ảnh thương hiệu nhằm đẩy mạnh tiêu thụ, thúc đẩy sản xuất. Bộ cũng đã tổ chức các hội nghị kết nối các sản phẩm nêu trên vào các điểm giới thiệu và bán sản phẩm OCOP vào các hệ thống phân phối trên địa bàn cả nước.